Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa tổ chức hội nghị triển khai thông tư 15 của Bộ Y tế.
Quy định thống nhất giá dịch vụ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc.
Và hướng dẫn áp dụng giá, thanh toán chi phí khám chữa bệnh trong một số trường hợp.
Tại hội nghị, đại diện Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam giải thích và lưu ý tới các đại biểu.
Về một số vấn đề như không tính bình quân số lượt khám bệnh theo bàn khám hoặc theo bác sĩ.
Bộ Y tế cũng đề nghị các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai các giải pháp trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Các cơ sở có số lượt khám bệnh tăng phải thực hiện ngay các giải pháp như tăng số bàn khám.
Điều tiết tăng nhân lực cho phòng khám vào các giờ cao điểm để bảo đảm bác sĩ có thời gian khám và tư vấn cho người bệnh.
Các bệnh viện thường xuyên quá tải, phải báo cáo Ủy ban nhân dân cấp tỉnh giao tăng giường bệnh.
Số lượng người làm việc, thực hiện chuyển người bệnh sang các cơ sở y tế khác.
Chỉ trong các trường hợp thực sự quá tải mới được kê thêm giường để không nằm ghép.
Đồng thời cần lưu ý việc tính ngày giường sử dụng thực tế, tính chung cho cả bệnh viện và tính theo quý.
Để phù hợp với thời gian quyết toán, không tính theo từng khoa và tính từng ngày.